Quốc lộ 1A, vừa đi vừa giải tờ rơi cho vay trả góp nên đã ra hiệu lệnh dừng xe để kiểm tra.
Quá trình kiểm tra phát hiện 8.000 tờ giấy in quảng cáo cho vay tiền mặt.
Tổ công tác đã mời hai đối tượng về trụ sở để làm việc.
Tại cơ quan công an, cả hai đã thừa nhận hành vi phạm tội của mình.
Vụ việc đang được cơ quan chức năng tiếp tục điều tra thêm.